Công an huyện Ea Súp tỉnh Đắk Lắc cho biết, đơn vị đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Y Gió Hồng Huynh, chú tại huyện Buôn Đôn.
Để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Ngoài ra, 4 đối tượng khác cùng chú tại huyện Ea Súp có liên quan tới vụ việc cũng bị khởi tố.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục xác minh củng cố hồ sơ từng đối tượng để xử lý theo quy định.
Trước đó vào tối ngày 8 tháng 12, một cán bộ kiểm lâm trạm kiểm lâm 11, hạt kiểm lâm.
Vườn quốc gia York Don đã bị tấn công khi phát hiện nhóm đối tượng này đang phá rừng.
Tại tiểu khu 276, vườn quốc gia York Don.